Tỉnh Nghệ An có 5 khu công nghiệp, trong đó có 2 khu công nghiệp đã đi vào hoạt động và phát sinh nước thải là Bắc Vinh và Nam Cấm.
Phải mất một thời gian khá dài đi vào hoạt động, việc đầu tư hệ thống xử lý nước thải tập trung tại các khu công nghiệp này mới được thực hiện.
Nhưng khi có các công trình này thì đã xảy ra nhiều bất cập.
Xả thải gây ô nhiễm môi trường luôn là vấn đề nhức nhối tại khu công nghiệp Nam Cấm từ nhiều năm nay.
Thế nhưng, khi trạm xử lý nước thải tập trung này với kinh phí đầu tư gần 70 tỷ đồng, có công suất xử lý 2.500 m ba một ngày đêm đi vào hoạt động, lại không phát huy được tối đa công suất.
Nguyên do bởi trong số 38 doanh nghiệp đã đi vào hoạt động tại khu công nghiệp, mới chỉ có 18 đơn vị đồng ý đấu nối xả thải về trạm. Về bắt buộc và các cái chấp hành pháp luật về môi trường của các doanh nghiệp ấy, thì cái này là không có thẩm quyền của trạm xử lý nước thải. Trạm xử lý nước thải là.
Cái đơn vị hợp đồng với các doanh nghiệp, hợp đồng dịch vụ, còn các cái chế tài xử lý với các doanh nghiệp thì có các cái đơn vị chức năng khác để xử lý doanh nghiệp. Ví dụ như Ví dụ như khu Đông Nam, rồi Sở Tài nguyên Môi trường, Ủy ban nhân dân huyện Nghi Lộc, phòng chức năng. Tình trạng này cũng diễn ra ở trạm xử lý nước thải tập trung của khu công nghiệp Bắc Vinh, được xây dựng từ năm 2013 do sức ép phải xử lý nguồn xả thải ô nhiễm của khu công nghiệp.
Cuối tháng 4 vừa qua, trạm xử lý bằng công nghệ sinh học này đã đi vào vận hành với công suất thiết kế 250 mét khối.
Nhưng hiện nay trạm chỉ xử lý được 90 mét khối một ngày đêm.
Trong tổng số 19 doanh nghiệp đã hoạt động tại khu công nghiệp thì mới chỉ có 10 doanh nghiệp đấu nối xả thải về trạm. Đồng hành với việc đấu nối thì công ty đã gửi văn bản về cái phương án là thỏa thuận giá của phí nước thải ở khu công nghiệp Bắc Vinh, và sau khi gửi thì từ mùng 1 tháng 7 thì công ty đã nhận được 5 trên 19 doanh nghiệp đã chấp nhận cái phương án chấp nhận giá là thỏa thuận đấu nối, và sắp tới thì doanh nghiệp công ty sẽ đi thỏa thuận với một số tất cả doanh nghiệp còn lại trong khu công nghiệp.
Không có chế tài ràng buộc, mối quan hệ giữa các trạm xử lý nước thải tập trung với doanh nghiệp hoạt động trong khu công nghiệp chỉ đơn thuần là cung cấp dịch vụ.
Mà đã là dịch vụ thì doanh nghiệp cần thì dùng, không thì thôi.
Bản thân Ban Quản lý Khu Kinh tế Đông Nam, đơn vị quản lý hầu hết các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Dù biết doanh nghiệp gây ô nhiễm, nhưng để doanh nghiệp tự xử đã khó, bắt buộc doanh nghiệp gom nguồn xả thải về trạm xử lý lại càng khó khăn hơn.
Cũng có một số khó khăn.
Bởi vì là ở bên phía bên ban quản lý khu kinh tế thì chưa có cái bộ phận thanh tra để xử phạt các cái sai phạm.
Cho nên dẫn đến là cũng chỉ sau khi phát hiện á, nếu như mà phát hiện các cái sai phạm của các doanh nghiệp á, thì cũng chỉ kịp thời báo đến các cơ quan chức năng để mà phối hợp thôi.
Thời gian qua, nhiều doanh nghiệp không mặn mà sử dụng các trạm xử lý nước thải tập trung bởi nguồn thu dịch vụ không đủ trang trải cho hoạt động.
Ngân sách phải cấp bù kinh phí là những bất cập cần được giải quyết kịp thời.
Thì trạm xử lý nước thải Nàm Cấm là cũng có hệ thống quan trắc tự động, nhưng mà việc thực hiện cái quan trắc online về các cái đơn vị kiểm soát ấy thì cũng chưa thực hiện được do nguồn vốn đầu tư cũng ban đầu cũng chưa được đầu tư, cho nên là cũng cái này thì cũng đang tiến trình để xây dựng để đảm bảo cái yêu cầu đó.
Các trạm xử lý nước thải tập trung tại khu công nghiệp không thể là hạng mục chỉ để cho có.
Mà phải được phát huy tối đa chức năng, ý nghĩa của công trình.
giàng buộc được các doanh nghiệp có trả lời
Trách nhiệm trong vấn đề này cũng chính là tỉnh Nghệ An đang thực sự hướng tới sự phát triển bền vững trong tương lai.